các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đâu. Dù huy động khá đông lực lượng tìm kiếm ngày đêm, đến nay các nhóm tìm kiếm vẫn chưa rõ tung tích của bé trai này.
Theo ghi nhận, nhà bé Hương nằm gần lô cao su, ít người qua lại.
Công an huyện Dầu Tiếng xác định trước khi mất tích, bé Hưng có mặc một áo thun ngắn tay màu đen, quần màu xanh, không đội nón và không mang dép.
Để phục vụ công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Dầu Tiếng thông báo đến các đơn vị trên biết.
Và đề nghị nếu phát hiện người có đặc điểm như trên thì giữ lại và thông báo ngay cho đội cảnh sát hình sự công an huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương qua số điện thoại.
0913 798 963, gặp đồng chí Hoàng Xuân Quân, đội trưởng, điều tra viên để phối hợp giải quyết.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, người thân đăng tải hình ảnh của bé lên mạng xã hội để nhờ cộng đồng mạng hỗ trợ tìm kiếm.
Người cha cũng thông tin nếu ai tìm được cháu bé sẽ hỗ tạ 200 triệu đồng.